An toàn giao thông, tai nạn giao thông liên hệ các số 0989 088 719, 0913 363 509, 0963 173 906 của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, 0977 497 891 của Vụ An toàn Giao thông Bộ Giao thông Vận tải. Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đề nghị người tham gia giao thông khi phản ánh tới đường dây nóng cần có đầy đủ thông tin, hành trình, địa điểm, biển kiểm soát phương tiện, số hiệu chuyến bay, chuyến tàu, thời gian, lỗi vi phạm hoặc vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông, ưu tiên dùng tin nhắn để bảo đảm chính xác, thuận tiện và an toàn. Công an tỉnh Nam Định triển khai đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tăng cường lực lượng công an chính quy về các huyện, thành phố, góp phần bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Đồng thời, biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Công an tỉnh Nam Định đã tăng cường 97 cán bộ chiến sĩ thuộc 22 phòng nghiệp vụ.
Về các địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự trong tỉnh, phối hợp công an các huyện, thành phố và chính quyền địa phương.
Ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh, an toàn cho nhân dân, du khách tham gia các hoạt động vui xuân đón Tết.
Công an tỉnh cũng đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm kiềm chế, kéo giảm các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Phấn đấu không để xảy ra các vụ án đặc biệt nghiêm trọng trong các ngày nghỉ Tết Nguyên đán, tội phạm hoạt động manh động, lộng hành, gây bức xúc trong nhân dân.
Nhằm bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân trên địa bàn trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng khẩn trương hoàn thiện thi công xây dựng công trình.
Đập tạm ngăn mặn trên sông Cẩm Lệ với tổng chi phí 14 tỷ đồng.
Theo dự kiến, công trình sẽ hoàn thành vào trước Tết Nguyên đán.
Góp phần chủ động ứng phó với tình huống nước nhiễm mặn có nguy cơ xảy ra trước Tết Nguyên đán.
Việc đắp đập tạm ngăn mặn tại sông Cẩm Lệ chỉ là công trình tạm thời.
Khi dự án mở rộng trạm bơm phòng mặn An Trạch, tuyến ống chuyển tải nước thô từ đập An Trạch về nhà máy nước Cầu Đỏ.
Và nhà máy nước Hòa Liên hoàn thành thì tháo rỡ đập và trả lại nguyên trạng lòng sông ban đầu.
Lãnh đạo công ty Dawaco cho biết hiện các công suất của nhà máy nước đã có thể cung cấp tối đa đến 348.000 m khối trên ngày.
Cao gấp 1,1 lần so với công suất đỉnh điểm trong mùa hè năm 2019.
Do đó, Dawaco sẽ cung cấp đủ nước sinh hoạt cho thành phố trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Nếu nước sông Cầu Đỏ bị nhiễm mặn nặng hơn 550 mg trên lít.
Thưa quý vị, những ngày này tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, thị trường đồ trang trí Tết đang rất sôi động.
Năm nay, đồ trang trí Tết khá phong phú.
Hình thức bắt mắt, đa dạng, đáp ứng nhu cầu mua sắm và trang hoàng nhà cửa của người dân.
Tại thành phố Hải Dương, các cửa hàng bán đồ trang trí dịp Tết rực rỡ sắc đỏ của các loại đèn lồng.
Câu đối với nhiều chủng loại.
Các sản phẩm bán ra thị trường năm nay hầu hết đều có xuất xứ Việt Nam.
Các loại đèn lồng có giá từ 60 đến 130 nghìn đồng tùy kích cỡ.
Câu đối loại nhỏ 20.000 đồng một cái, lì xì một tập từ 5 đến 10 chiếc có giá từ 4 đến 8.000 đồng.
Bên cạnh những loại đồ trang trí nhà cửa, các loại hoa giả để trang trí cũng được nhiều người dân quan tâm.
Giá cả cũng có nhiều loại từ rẻ đến đắt tùy thuộc vào chất liệu hoa.
Một chậu hoa có giá từ vài trăm nghìn đến 1 triệu đồng.
Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang đến gần với những món đồ trang trí đang được bán trên thị trường khá phong phú và đa dạng.
Hy vọng sẽ góp thêm niềm vui xuân ấm áp cho mọi nhà.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Ngày 20 tháng 1, Iran thông báo sẽ xem xét rút khỏi hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Nếu tranh chấp liên quan tới chương trình hạt nhân của quốc gia này bị đưa ra Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hồi tuần trước, Anh, Pháp và Đức đã kích hoạt quy trình giải quyết tranh chấp theo thỏa thuận hạt nhân ký kết năm 2015.
Vì cho rằng Tehran đã vi phạm thỏa thuận.
Nếu không được giải quyết trước Ủy ban chung, vấn đề sẽ được tiếp tục đưa lên một bàn cố vấn.
Và cuối cùng có thể lên tới Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, dẫn tới việc tái áp đặt các biện pháp trừng phạt của Liên Hợp Quốc với Tehran.
Ngoại trưởng Mohammad Javad Zarif cho rằng động thái mới của các nước châu Âu không có căn cứ pháp lý.
Và nếu các bên tiếp tục tiến xa hơn, Iran sẽ xem xét rút khỏi hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Ngoại trưởng Iran cũng khẳng định quốc gia này đã dừng các bước nhằm thu hẹp cam kết.
Cần tuân thủ trong thỏa thuận hạt nhân ký kết hồi năm 2015.
Nếu các quốc gia châu Âu trở lại tuân thủ các cam kết, Iran cũng sẽ ngừng việc thu hẹp các cam kết tuân thủ.
Trong bối cảnh còn hơn 10 ngày nữa, Anh sẽ chính thức rời khỏi mái nhà chung Liên minh châu Âu EU.
Nước này đang nỗ lực tìm kiếm các mối quan hệ thương mại mới nhằm bảo đảm bình ổn và tăng trưởng liên tục trong thời gian tới.
Theo kế hoạch, Anh sẽ đăng cai hội nghị thượng đỉnh đầu tư Anh châu Phi đầu tiên diễn ra tại London.
Thủ tướng Boris Johnson sẽ gặp 16 nhà lãnh đạo trong số 21 quốc gia châu Phi.
Tham gia hội nghị nhằm kêu gọi các mối quan hệ đầu tư sâu sắc hơn với các nước châu Phi.
Bộ Phát triển Anh nhận định tiềm năng kinh tế của châu Phi là rất lớn khi chiếm 8 trong số 15 nền kinh tế đang tăng trưởng nhanh nhất thế giới.
Và dân số có thể tăng gấp đôi lên hơn 2 tỷ người vào năm hai nghìn.
Theo số liệu của cơ quan xuất khẩu Anh, nước này đã đầu tư 2 tỷ bảng Anh, tương đương 2,6 tỷ đô la Mỹ.
Cho các hoạt động xuất khẩu sang châu Phi của các công ty Anh trong vòng 2 năm qua.
Truyền thông Ấn Độ nhận định cước viễn thông ở nước này có thể sớm tăng mạnh.
Sau khi Tòa án tối cao yêu cầu các nhà thầu phải nộp cho chính phủ phần tổng doanh thu điều chỉnh lên đến 13 tỷ đô la Mỹ vào ngày 23 tháng 1 tới.
Hai nhà mạng lớn nhất Ấn Độ là Vodafone Idea và Bharti Airtel có lần lượt 422 triệu và 141 triệu người dùng. You have a very premium feel for the brand itself, and that's where the price for the senior consumer it's
Đang đối mặt với thiệt hại lên đến nhiều tỷ đô la.
Do vậy, theo truyền thông Ấn Độ, người dùng di động ở đất nước.
Nam Á này sẽ sớm bị tăng cước dịch vụ 30% so với hiện nay để hai hãng viễn thông trên có thể vượt qua gánh nặng thua lỗ.
Ấn Độ hiện là nước có gói cước di động rẻ nhất thế giới.
Trong khi người dân Ấn Độ phải trả 0,25 đô la cho 1 gigabyte dữ liệu.
Thì cước phí trung bình cho 1 gigabyte trên thế giới là 8,45 đô la.
Mặc dù mức giá mới được dự báo sẽ tác động đến chi tiêu của người tiêu dùng ở Ấn Độ.
Nhưng hiện tại tổng chi tiêu liên quan đến viễn thông ở Ấn Độ vẫn thuộc loại thấp nhất thế giới. In order to have a larger presence in the market.
cục thủy lợi hoàng gia thái lan đang đẩy nhanh công tác xây dựng bốn trăm hai mươi một khu vực chữ nước trên tổng diện tích một trăm chín mươi hai ha
Trong khi tình trạng nhiễm mặn tác động tới hệ sinh thái và chất lượng nước dành cho sinh hoạt và nông nghiệp.
Cục Thủy lợi Hoàng gia Thái Lan đã phải chuyển 850 triệu mét khối nước.
Từ lưu vực sông Mekong sang lưu vực sông Chao Phraya để khử mặn trong mùa khô này.
Ngày 20 tháng 1, chính phủ Malaysia tuyên bố tiếp tục trả 110 container chứa rác thải nhựa về các quốc gia xuất xứ.
Sau khi hoàn thành việc gửi trả 150 container rác thải loại này.
Nhà chức trách Malaysia cho biết 150 container.
Ước chứa khoảng 3.737 mét khối rác thải nhựa đã được quốc gia này trở về các quốc gia xuất xứ.
Hầu hết là các nước phát triển như Mỹ, Anh, Nhật Bản, Canada, Tây Ban Nha và Pháp.
Chính phủ Malaysia cũng tuyên bố không chịu bất kỳ chi phí nào trong việc gửi trả các container rác thải nhựa.
Và những công ty nhập khẩu những container rác này phải chịu toàn bộ chi phí.
Quý vị và các bạn thân mến, tiếp theo chương trình là tin tức trên các báo số ra ngày hôm nay.
Trong chuyên mục điểm báo của chúng tôi.
Thưa quý vị, chỉ riêng trong tháng 11 năm 2019, các cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra.
Bắt giữ và xét xử hàng loạt vụ trọng án lừa đảo chiếm đoạt tài sản có liên quan đến hình thức kinh doanh đa cấp.
Đây cũng là nội dung chính.
Của bài viết trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Không phải là loại hình phạm vi tội phạm mới, nhưng thủ đoạn lừa đảo qua hình thức kinh doanh đa cấp.
Với nhiều vỏ bọc phức tạp, chiêu thức mới lạ, vẫn đang tiếp tục đưa hàng trăm nghìn người vào bẫy.
Với số tiền rất lớn.
Từ đó, những đường dây đa cấp bất chính vẫn ngang nhiên tồn tại, gây nhức nhối trong xã hội.
Theo bài viết, nhà đầu tư không nên vội vàng chạy theo các lợi ích mơ hồ, phù phiếm.
Để rồi bị những kẻ kinh doanh lòng tham lợi dụng, nẫng tay trên khối tài sản.
Mà bản thân phải vất vả làm lụng, chắt bóp trong một thời gian dài mới có được.
Bởi không có hoạt động làm giàu nào có thể dễ dàng, tốn ít công sức.
Ngoại trừ các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Ghi nhận của phóng viên báo Lao động trong ngày 20 tháng 1 cho thấy.
Rất nhiều máy ATM tại các khu công nghiệp gặp trục trặc hoặc lỗi thiết bị.
Khiến cho công nhân không thể rút tiền phục vụ tiêu dùng.
Dịp Tết. Nội dung này được phản ánh qua bài viết.
Công nhân điêu đứng vì ATM trục trặc.
Thực tế tại các khu vực nội thành Hà Nội, khảo sát của phóng viên báo Lao động.
Trong chiều ngày 20 tháng 1 cũng cho thấy hàng loạt máy ATM của các ngân hàng.
Cũng gặp sự cố. Việc hàng loạt cây ATM của các ngân hàng gặp sự cố.
Không thể rút tiền không chỉ gây bức xúc với khách hàng mà còn gây nhiều thắc mắc.
Bởi từ đầu năm 2020, Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản yêu cầu các ngân hàng.
Phải chủ động xử lý kịp.
Thời tình trạng xảy ra khi có nhu cầu rút tiền lớn tập trung vào thời điểm Tết Nguyên đán.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, công bố 6 cuốn sách giáo khoa tiếng Anh lớp 1 mới.
Là thông tin trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành quyết định phê duyệt danh mục sách giáo khoa lớp 1.
Môn tiếng Anh sử dụng trong cơ sở giáo dục phổ thông từ năm hai học.
Theo đó, có 6 sách giáo khoa của ba nhà xuất bản được phê duyệt.
Sau hai vòng thẩm định về chuyên môn của Hội đồng Quốc gia thẩm định sách giáo khoa.
Sáu bản thảo sách giáo khoa môn tiếng Anh 1 được các hội đồng đánh giá đạt.
Khi tiếp nhận kết quả thẩm định của hội đồng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chỉ đạo các vụ, cục chuyên môn tham mưu thành lập tổ giúp việc.
Gồm các chuyên gia, các nhà quản lý, các giáo viên để tổ chức đọc phản biện sách giáo khoa.
Được hội đồng đánh giá là đạt.
Ra soát lại quy trình việc của hội đồng, các vấn đề pháp lý.
Thưa quý vị, trước đây các tổ chức thiện nguyện thường xuyên phát cơm miễn phí.
Cho các bệnh nhân nghèo ở ngoài khuôn viên của Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Trong điều kiện nắng nóng, khói bụi và bất tiện khi trời mưa gió.
Để khắc phục khó khăn này, Bệnh viện Chợ Rẫy đã xây dựng bếp yêu thương.
Khang trang và sạch sẽ đặt ngay trong bệnh viện để cho việc cho và nhận cơm từ thiện.
Được thuận lợi, an toàn và bảo đảm vệ sinh.
Bếp yêu thương của bệnh nhân nghèo là nội dung chính của bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Bếp ăn hôm nay được góp sức từ các mạnh thường quân và qua tay của các đầu bếp.
Giàu lòng thiện nguyện nên thơm ngon và đong đầy tình nghĩa.
Dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020, bếp yêu thương vẫn đỏ lửa.
Những suất cơm miễn phí sẽ tiếp tục cung cấp cho các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Cận Tết, các nhà hảo tâm lại nườm nượp đến bếp yêu thương cho gạo.
Hỗ trợ tiền để nấu cơm cho bệnh nhân nghèo.
Nhờ đó, những suất ăn miễn phí tiếp tục được nâng lên theo cấp số nhân.
Bệnh nhân nghèo và người nhà bệnh nhân sẽ được tiếp thêm sức mạnh.
Họ có thể an tâm điều trị bệnh và tiết kiệm được một khoản chi phí ăn uống.
Mà không phải lo cảnh cơm hàng cháo chợ trong những ngày này.
Quý vị và các bạn thân mến, vừa rồi là những thông tin nóng nhất trên các trang báo phát hành ngày hôm nay.
Và để thay đổi không khí, xin mời quý vị và các bạn đến với những thông tin.
Mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Xin mời chị Thanh Hương tiếp nối chương trình.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị, Hà Nội bảo đảm cung cấp đủ nước sạch dịp Tết.
Người dân nên cẩn thận khi mua tiền lì xì 2 đô la Mỹ in hình chuột vàng.
Diễn biến bất ngờ của phân khúc căn hộ dịch vụ.
Đây là những nội dung chính sẽ được đề cập trong 5 phút nhịp sống kinh tế ngày hôm nay. Cũng theo đánh giá, từ ngày 22 tháng 12 đến hết ngày 30 tháng 12 âm lịch, nhu cầu sử dụng nước sạch trên địa bàn thủ đô tăng cao. Để đáp ứng nhu cầu ngay trong đầu tháng 12 năm 2019, Công ty nước sạch Hà Nội đã hoàn thành xong công tác đại tu định kỳ hàng năm. Dây
Trong lịch sử nhân loại đã đưa ra quan niệm về một thế giới mới, nơi lao động là tất cả.
Tư bản, không phải là tài phiệt. Lenin đã sáng lập ra một chính đảng kiểu mới, một đảng quyết tâm xây dựng một vương quốc của sự công bằng, không phải ở trên trời mà ngay trên mặt đất. Thắng lợi của cách mạng tháng 10 Nga năm 1917 đã thức tỉnh các dân tộc thuộc địa trên thế giới.
Thức tỉnh những người nô lệ trên khắp Nam Châu.
Từ cổ vũ và thôi thúc của cách mạng tháng 10 Nga, Quốc tế Cộng sản, Quốc tế Ba do Lenin sáng lập ra đời.
Một trong những yếu tố quyết định đến sự lựa chọn dứt khoát con đường của cách mạng Việt Nam.
Đó là khi Nguyễn Ái Quốc được tiếp xúc với luận cương về các vấn đề thuộc địa và dân tộc của Lenin.
Khi được nghiên cứu một cách cặn kẽ luận cương về các vấn đề thuộc địa và dân tộc của Lenin.
Về cơ cấu tổ chức của nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới.
Hồ Chí Minh đã quyết định rằng nếu được chỉnh sửa đôi chút mô hình tổ chức chính trị này.
Hoàn toàn phù hợp với Việt Nam trong công cuộc giải phóng đất nước và xây dựng cuộc sống mới.
Luận cương của Lenin đã giúp Nguyễn Ái Quốc hoàn toàn tán thành quốc tế thứ ba.
Đồng thời làm cơ sở vững chắc để người khẳng định.
Chỉ có chủ nghĩa xã hội, chủ nghĩa cộng sản mới giải phóng được các dân tộc bị áp bức.
Và những người lao động trên thế giới khỏi ách nô lệ.
Muốn cứu nước và giải phóng dân tộc, không có con đường nào khác hơn là con đường cách mạng vô sản.
Ngày 21 tháng 4 năm 1924, Vladimir Ilyich Lenin qua đời ở làng Gorky, gần thủ đô Moscow.
Thi hài được lưu giữ trong lăng mang tên Người trên quảng trường đỏ, Moscow cho tới nay.
Tiểu mục Ngày này năm xưa vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.